Thưa quý vị, làm việc cả ngày cả đêm, không kể ngày nghỉ hay ngày lễ, cán bộ chiến sĩ Sơn La vẫn nhiệt tình, chu đáo, giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong của cán bộ chiến sĩ công an với phương châm làm hết việc, không làm hết giờ, là những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ đội quản lý hành chính công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La đang thực hiện, nhằm thực hiện có hiệu quả chiến dịch 40 ngày đêm cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân theo đúng kế hoạch đề ra.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Tại nhà trụ sở công an huyện Quỳnh Nhai, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện đã có mặt từ sớm, chuẩn bị máy móc, thiết bị phục vụ việc cấp căn cước công dân cho người dân.
Cán bộ chiến sĩ luôn nhiệt tình, chu đáo, hướng dẫn và thực hiện các thủ tục cho người dân, nhất là những người đi làm ăn xa, tranh thủ đi làm căn cước công dân vào dịp nghỉ lễ.
Được các chú công an là tuyên truyền đi làm căn cước lâu rồi, hôm nay mới có dịp đi làm căn cước công dân.
Đến nay là được các chú là nhiệt tình tiếp đón và hướng dẫn không để đợi lâu.
Từ khi nhận được công điện chiến dịch triển khai căn cước 40 ngày đêm, tập thể ban lãnh đạo đơn vị đã chỉ đạo đội quản lý hành chính.
Phối hợp với công an các xã tiến hành rà soát các công dân chưa được cấp căn cước công dân.
Đồng thời kiểm danh, điểm danh các trường hợp.
Công dân đi vắng mặt tại địa phương, từ đó lên danh sách cụ thể, cung cấp số điện thoại để liên lạc các công dân tạm trú tại tỉnh khác.
Hướng dẫn người dân tại tỉnh khác đến nơi tạm trú để làm căn cước công dân.
Đồng thời nếu mà người dân không được cấp tại nơi tạm trú thì hướng dẫn người dân về địa phương để cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo tiến độ chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, công an huyện đã phối hợp với công an các xã.
Ra soát những người chưa được cấp căn cước công dân trên địa bàn, tổ chức tuyên truyền, vận động người dân thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân.
Đồng thời bố trí các phương án như cung cấp số điện thoại của tổ cấp căn cước công dân, đặt lịch hẹn với công dân.
Tổng hợp danh sách để xác định khối lượng công việc, lên lịch cấp căn cước công dân phù hợp với yêu cầu thực tế.
Vừa cấp cố định tại công an huyện, vừa tổ chức cấp căn cước công dân lưu động đến các xã bản và đến tận nhà cấp căn cước công dân đối với những người già yếu, ốm đau.
Từ khi chiến dịch phát động đến nay, Công an huyện Quỳnh Nhai đã thu nhận 538 hồ sơ căn cước công dân, trong đó cấp mới là 494 hồ sơ.
Là đơn vị đạt chỉ tiêu trong những ngày đầu thực hiện chiến dịch 40 ngày đêm cấp căn cước công dân này.
Dù còn gặp nhiều khó khăn như lực lượng còn mỏng, phương tiện phục vụ cho việc cấp căn cước công dân bị hỏng chưa kịp thay thế, sửa chữa.
Người dân đi làm ăn xa, vắng mặt tại địa bàn nhiều, số người trong độ tuổi chưa được cấp căn cước công dân ở giải rác không tập trung.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an huyện Quỳnh Nhai đã khắc phục mọi khó khăn với tinh thần cao nhất để phục vụ nhân dân.
Để thực hiện có hiệu quả chiến dịch 40 ngày đêm, chúng tôi tiếp tục phối hợp công an các xã tuyên truyền vận động người dân.
Ngoài việc tổ chức cấp căn cước công dân tại công an huyện thì chúng tôi tổ chức lưu động đến cấp các bản, xóm và đến tận nhà những cấp cho người già yếu, ốm đau.
Cán bộ chiến sĩ trong đội nêu cao tinh thần trách nhiệm, chia ca làm việc ngày đêm, không kể ngày lễ, không quản ngại khó khăn, vất vả để phục vụ nhân dân.
Không quản ngại khó khăn vất vả, Công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La luôn xác định quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Huy động tối đa nguồn lực, triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các giải pháp cùng với các địa bàn khác trong toàn tỉnh hoàn thành chiến dịch 40 ngày đêm cấp căn cước công dân.